Thảo luận tại hội trường về luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Các đại biểu nhất trí với sự cần thiết sửa đổi bổ sung luật kiểm toán nhà nước.
Nhưng cũng có đại biểu đề nghị cần xem xét lại quy định thẩm quyền của kiểm toán nhà nước.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi bên lề hành lang Quốc hội với các đại biểu.
Cho ý kiến về quy định thẩm quyền của kiểm toán nhà nước đã làm nóng nghị trường Quốc hội.
Có ý kiến cho rằng việc giám định tư pháp nên giao cho kiểm toán.
Tuy nhiên cũng có ý kiến đại biểu nhận định không nên trao quá nhiều quyền cho kiểm toán nhà nước.
Như vậy dễ dẫn đến trồng chéo trong chức năng nhiệm vụ với các cơ quan liên quan khác.
Bây giờ chúng ta phải căn cứ vào luật.
Mà cái luật to nhất ở đây là điều 118 của Hiến pháp đã quy định chức năng nhiệm vụ của kiểm toán.
Thế thì sửa gì thì sửa.
Phải đặt cái vị trí ở đây là trước hết kiểm toán là ai?
Thì kiểm toán không phải là cơ quan quản lý nhà nước.
Kiểm toán cũng không phải là cơ quan tiến hành tố tụng.
Cho nên là cái nội dung sửa đổi.
Luật kiểm toán phải tuân thủ cái đó.
Liên quan đến quy định khiếu nại đối với báo cáo của Kiểm toán Nhà nước.
Đại biểu nhất trí với quy định này.
Cái quyết định của kiểm toán nó không phải là cái quyết định ngang với cái bản án chung thẩm.
Đấy thì rõ ràng là bây giờ anh xử lý tôi thì cũng phải cho tôi một cái quyền.
Để tôi phải bảo vệ lại tôi chứ.
Chứ bây giờ là chỉ có mỗi một chiều là anh quyết định như nào thì tôi không được quyền.
Để chứng minh lại cái mà tôi không sai thì tôi nghĩ cái đó nên suy nghĩ.
Đại biểu cho rằng nếu trao nhiều quyền cho kiểm toán nhà nước thì sẽ trái với luật hiện hành.
Và sẽ phải đối mặt với sự trồng chéo giữa các luật khi ban hành.